Đoạn đường vắng, các đối tượng đã khống chế trói anh Quân lại để chiếm đoạt xe taxi, một điện thoại và 200.000 đồng. Đến Gia Lai, các đối tượng tiếp tục ép anh Quân cung cấp mật khẩu ATM, lấy thêm 500.000 đồng nữa rồi đuổi xuống xe. Nhận được tin báo, Công an tỉnh Gia Lai phối hợp với Công an tỉnh Kon Tum đã bắt được Hân, Vinh và Hội tại Kon Tum.
Sau đó công an tỉnh Lâm Đồng bắt thêm đối tượng Mai Xuân Nghĩa theo lệnh truy nã.
Trước đó, tại phiên hình sự sơ thẩm, Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt Nghĩa 15 năm tù, Hân 14 năm tù, Nguyễn Văn Hội 13 năm tù và Lương Tuấn Vinh 12 năm tù.
Nhưng Nghĩa, Hân và Vinh kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử thấy vai trò của từng bị cáo theo bản án sơ thẩm là phù hợp.
Các bị cáo không đưa ra được tình tiết mới nên đã tuyên y án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Kiên Giang và Cà Mau.
Hai đối tượng Lê Thanh Sang và Châu Anh Kiệt vừa bị công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, sáng ngày 6 tháng 11, Kiệt Sang cùng hai đối tượng khác đã tiến hành trộm chiếc xe máy hiệu Sirius biển kiểm soát 68H1 02057 của anh Lê Văn Triệu ở ấp Bàn Lý, xã Mỹ Đức.
Đang trên đường mang sang Campuchia tiêu thụ, Kiệt và Sang bị bắt giữ cùng tang vật. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Tại Cà Mau, vào lúc 11 giờ trưa nay, nhận được tin báo về một vụ trộm xe mô tô tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Đối tượng trộm vừa tẩu thoát cùng với tang vật về hướng thành phố Cà Mau. Lực lượng công an đã nhanh chóng bao vây các ngả đường, bắt giữ một thanh niên cùng tang vật.
Tại cơ quan, đối tượng Nguyễn Văn Hậu, chú tỉnh Hậu Giang đã khai nhận gây ra vụ trộm xe mô tô trên. Hiện Nguyễn Văn Hậu đang được tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến tội phạm trộm cắp tài sản, sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa đã triệt phá thành công một nhóm tội phạm chuyên trộm cắp xe máy hoạt động liên tỉnh.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt tạm giam ba đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật và công cụ gây án.
Thời gian gần đây ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa xảy ra nhiều vụ mất trộm xe máy bắt nguồn từ sự chủ quan của người dân trong bảo vệ tài sản như để xe trong sân không có người trông coi, để xe nơi công cộng mà vẫn cắm chìa trong ổ khóa.
Tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh, đến ngày 8 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Khánh Hòa đã bắt được hai đối tượng là Trương Văn, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình và Trịnh Trọng Luận, trú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, khi chúng vừa trộm xong một chiếc xe máy Exciter tại đường Lê Hồng Phong, phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Ngoài những công cụ chuyên dùng phá, mở khóa xe máy, hai đối tượng còn trang bị bộ phá sóng định vị nhằm mục đích phá sóng định vị được gắn trên xe, làm cho chủ xe không thể xác định được vị trí xe của mình sau khi bị mất.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng khai nhận một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn Nha Trang, toàn bộ số xe máy trộm cắp được chúng đưa đi tiêu thụ tại một số tỉnh phía Nam.
Ngoài hai đối tượng trộm cắp, cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bắt tạm giam một đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Để xác định được nhóm đối tượng này là nhóm đối tượng ngoại tỉnh, đều đã có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản. Bọn chúng là rủ nhau thuê phòng trọ ở chung với nhau.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an đã thu hồi 8 chiếc xe máy các loại.
Vụ án một lần nữa nhắc nhở người dân cần nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mình, nhất là thời điểm từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm trộm cắp thường có xu hướng gia tăng hoạt động.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an huyện Ân Thi vừa bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nguyễn Văn Trinh ở xã Bắc Sơn, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng chức năng thu tại chiếu bạc và trong người các đối tượng 55 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng liên quan.
Được biết, mỗi lần nhập sới, mỗi con bạc phải nộp cho chủ nhà 100.000 đồng.
Trong quá trình vây bắt, hai đối tượng Đỗ Xuân Thắng và Bùi Quốc Hưng đã lợi dụng sơ hở bỏ trốn.
Sau khi được lực lượng công an vận động, đến ngày 22 tháng 11, hai đối tượng trên đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang hai đối tượng, vừa bắt quả tang hai vụ và ba đối tượng có hành vi vận chuyển, buôn bán pháo nổ trái phép, thu giữ gần 45 kg pháo các loại.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 33 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tổ công tác của công an thành phố Thái Nguyên đã phát hiện và bắt giữ Mông Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Cao Bằng đang vận chuyển 10 hộp pháo.
Có trọng lượng 14,8 kg.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an thu giữ tại phòng trọ của Vi Văn Thiện ở tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, 24 kg pháo nổ các loại.
Toàn bộ số pháo trên được Thắng mua tại cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng vận chuyển về Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Trước đó, công an thành phố Thái Nguyên đã bắt quả tang Nguyễn Duy Mạnh trú tại thành phố Thái Nguyên vận chuyển trái phép 6 kg pháo nổ.
Còn tại Lạng Sơn, một vụ vận chuyển số lượng lớn hàng giả và mỹ phẩm nhập lậu đã bị lực lượng chức năng trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt tỉnh Lạng Sơn phát hiện vào ngày hôm qua.
Toàn bộ số hàng hóa có tổng trị giá ước tính khoảng trên 400 triệu đồng, bao gồm 25 mặt hàng gồm các loại áo khoác giả nhãn hiệu Nike.
Số hàng hóa trên được vận chuyển trên hai chiếc xe ba bánh tự chế.
Trong đó có một xe dán logo thương binh trên kính lái.
Trở từ thị trấn Đồng Đăng theo quốc lộ 1B về thành phố Lạng Sơn.
Quá trình truy đuổi bắt giữ, do tính chất manh động của đối tượng vận chuyển hàng lậu.
Lực lượng chức năng của trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt.
Đã phải phối hợp và có sự hỗ trợ kịp thời của một số đơn vị chức năng thuộc công an tỉnh Lạng Sơn.
Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng vận chuyển hàng lậu là Nguyễn Văn Phẳng và Nông Văn Thuận khai nhận.
Bản thân không phải là thương binh và cũng không có bất cứ loại hóa đơn chứng tử nào chứng minh.
Chuyển xuống phía Nam, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay càng về chiều.
Nên nhiệt độ càng có xu hướng giảm, trời chuyển gió và có mưa rải rác tại khu vực Bắc Bộ.
Ở các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến là 15 đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, từ đêm nay đến ngày mai trời chuyển rét.
Có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất là từ 14 đến 17 độ.
Vùng núi là từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi còn thấp hơn.
Sang đến ngày 25 và ngày 26, sau khi nằm sâu trong khối không khí lạnh lục địa khô.
Bắc Bộ có thời tiết khô ráo, trời tiếp tục rét nhưng trưa chiều sẽ hửng nắng nhẹ.
Cùng nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng lên trong khoảng là từ 18 đến 21 độ.
Từ đêm nay, khi đới gió đông bắc hoạt động mạnh kết hợp với địa hình.
Sẽ mang mưa rông với lượng khá quay trở lại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Sau đó vùng mưa sẽ lan dần xuống các tỉnh phía nam khu vực.
Trong 2 ngày tới, nhiều nơi từ Nghệ An đến Huế có lượng mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Nên nhiệt độ trên khu vực có xu hướng giảm nhanh.
Trong những ngày cuối tuần này, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Trời cũng chuyển rét với nhiệt độ trong ngày phổ biến là từ 17 đến 21 độ.
Trong khi đó từ Quảng Bình đến Huế, thời tiết sẽ lạnh hơn.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc khu vực trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Phía Nam mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 30 độ.
Riêng hai tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ còn cao hơn khoảng từ 2 đến 3 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 24 đến ngày 26, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ 20 đến 23 độ.
Thời tiết ban ngày nói chung là ổn định, có nắng vừa phải và thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Trong khi đó, trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Do chịu sự chi phối của trường gió đông bắc khô nên phổ biến ít mưa.
Nếu có cũng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ về đêm ở một vài nơi thuộc miền Tây của Nam Bộ.
Trời có nắng với mức nhiệt độ ngày đêm là 24 đến 33 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.